Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang tài xế ô tô mang biển số 51D.
Có hành vi đổ rác thải ra môi trường trên địa bàn tổ 3, ấp 6A, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Xe ô tô 51D41695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật công nghệ Sài Gòn Xanh, quận Gò Vấp.
Do tài xế Bùi Anh Dũng điều khiển.
Rác thải khoảng 4,5 tấn, bao gồm 90% rác thải công nghiệp như vải vụn, simili, bao bì ni lông dơ bẩn.
Vỏ bao tải, bột nhựa các loại và 10% còn lại là rác thải sinh hoạt, rất độc hại với môi trường.
Tại hiện trường, ngoài số rác thải bị phát hiện quả tang, lực lượng chức năng còn phát hiện khoảng 5 tấn rác thải công nghiệp.
Không rõ nguồn gốc đã được đổ từ trước.
Với 1.000 m2 chứa chất thải rắn công nghiệp, một số đang được đốt tiêu hủy.
Hiện nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các cơ quan, đơn vị chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.